Thưa quý vị, lợi dụng tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp kéo dài, các đối tượng đã gia tăng hoạt động phạm tội và vi phạm pháp luật, đặc biệt là tội phạm có liên quan đến ma túy.
Rất nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi xảo quyệt đã được sử dụng nhằm che mắt lực lượng chức năng.
Quyết liệt triệt phá tội phạm ma túy, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã chặt đứt các đường dây hoạt động trong mùa dịch.
Quán karaoke massage Đông Đô Hải, thành phố Quảng Ngãi.
Hàng chục nam thanh nữ tú đang bay lắc cùng ma túy, âm thanh được bật ở mức tối đa.
Một bữa tiệc ma túy trong thời điểm dịch bệnh do đối tượng Vũ Ngọc Sinh tổ chức.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã ập vào bắt quả tang các đối tượng tại hiện trường.
Đoàn tiền chia tay là do bị dính án, nên lòng cái tiền chia tay này là.

Hơn 3 tháng qua, trong thời điểm dịch bệnh COVID-19, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt xóa hàng chục điểm sử dụng ma túy tại các quán karaoke, nhà nghỉ, khách sạn với hàng trăm đối tượng nam nữ sử dụng ma túy.
Các vụ việc liên quan đến hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy diễn ra ở thời điểm mà cả nước, cả tỉnh đang nỗ lực thực hiện nhiều biện pháp để phòng chống dịch COVID-19.
Những thanh niên này vẫn bất chấp các quy định tìm kiếm địa điểm để tụ tập, tiệc tùng, bay lắc và thác loạn.
Lúc 10 giờ là anh kia chơi trong phòng với em có gọi cho em là kêu em tới làm. Xong rồi em tới, em có sử dụng chất ma túy.
Đã có sự tiếp tay, hưởng lợi và tạo điều kiện của các chủ quán, cơ sở kinh doanh karaoke nên mới có những bữa tiệc ma túy trong thời điểm dịch bệnh.
Ngoài việc để người khác lợi dụng sử dụng chất ma túy trong khu vực mình quản lý.
Các cơ sở trên còn vi phạm quy định cấm tập trung đông người, hoạt động karaoke trong mùa dịch.
ngăn chặn những hành vi này không chỉ đòi hỏi sự vào công
Những hành vi này không chỉ đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng, sự quản lý chặt chẽ đối với các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Mà quan trọng nhất chính là cách quản lý giáo dục con em trong mỗi gia đình.
Để chính các bạn trẻ phải tự nhận thức rõ về tác hại của ma túy, các chất gây ảo giác.
Để tránh xa sự cám dỗ, đặc biệt trong thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.